Nghị định số 100 2019 quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Vừa chính thức có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, nêu rõ mức xử phạt tăng lên gấp đôi.
Khi chủ xe không làm thủ tục đăng ký sang tên xe theo quy định khi mua, được cho, được tặng.
Được phân bổ, được điều chuyển hoặc được thừa kế.
Theo quy định mới, các cá nhân có thể bị phạt từ 2 đến 4 triệu đồng khi không làm thủ tục đăng ký.
Sang tên các loại ô tô. Hành vi này đối với tổ chức sẽ bị phạt từ 4 đến 8 triệu đồng.
Mức xử phạt theo quy định mới tăng gấp đôi so với quy định trước đây.
Tương tự đối với xe máy, việc không làm thủ tục đăng ký sang tên xe có thể bị phạt từ 4.
Đến 600.000 đồng, trước đây mức phạt là 100 đến 200.000 đồng. Trường hợp chủ xe là tổ chức sẽ bị phạt.
Từ 800 đến 1.200.000 đồng, trong khi trước đây bị phạt tiền từ 200 đến 400.000 đồng.
Nghị định mới cũng nhấn mạnh các phương tiện chưa làm thủ tục đăng ký xe hoặc đăng ký sang tên xe.
Theo quy định khi mua, được cho, được tặng, được phân bổ, được điều chuyển, được thừa kế tài sản.
Thì cá nhân tổ chức đã mua, được cho, được tặng, được phân bổ, được điều chuyển.
Được kế thừa tài sản là đối tượng để áp dụng xử phạt như chủ phương tiện.